Việc người nổi tiếng là các ca sĩ, diễn viên, người mẫu, hoa hậu dùng trang cá nhân trên mạng xã hội.
Để quảng cáo cho các nhãn hàng là xu hướng chung hiện nay trong bối cảnh phát triển của marketing online.
Tuy nhiên, mới đây cơ quan quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện lô mỹ phẩm của tập đoàn TS Group.
Có trị giá là 11 tỷ đồng là hàng giả.
Và điều đáng nói là những sản phẩm này đã từng được rất nhiều người nổi tiếng quảng cáo trên các trang Facebook cá nhân.
Câu chuyện này đã khiến cho người hâm mộ bức xúc và cũng đặt ra một vấn đề cho các cơ quan quản lý.
Đó là cần một cơ chế quản lý việc người nổi tiếng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Chị Nguyễn Hồng Ngọc ở huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Trong một lần đọc được dòng trạng thái chia sẻ của một diễn viên về sản phẩm Gác Đây của tập đoàn TS Group.
Loại nước uống có tác dụng đẹp da, phòng chống bệnh ung thư đã được diễn viên đó sử dụng và có hiệu quả.
Tin tưởng vào dòng chia sẻ đó, chị Ngọc đặt mua với giá 750.000 đồng một chai.
Tuy nhiên, khi uống đến chai thứ hai.
Thì chị Ngọc có dấu hiệu bị đầy bụng, tiêu chảy nên đã chủ động dừng lại.
Khoảng vài tuần sau, qua báo chí, chị Ngọc được biết sản phẩm này bị lực lượng quản lý thị trường Hà Nội bắt giữ.
Vì nghi là hàng giả được dán nhãn tại Hà Đông chứ không phải là nhập khẩu từ Tây Ban Nha như lời quảng cáo.

Trung bình mỗi người nổi tiếng thì có hàng trăm nghìn lượt người theo dõi trên mạng xã hội.
Tận dụng điều này, các nhãn hàng đã trả tiền để họ viết các bài chia sẻ về sản phẩm nhằm tăng doanh thu bán hàng.
Theo chuyên gia truyền thông Nguyễn Cao Cường.
Hình thức quảng cáo truyền thông này nên sớm được bổ sung vào luật quảng cáo nhằm bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng trong các trường hợp như vụ việc của TS Group.
Quản lý hoạt động quảng cáo trên trang điện tử cá nhân thì tôi cho rằng nó cũng là phù hợp với cái xu thế mà chúng ta cũng đang yêu cầu quản lý việc bán hàng trên trang cá nhân.
Do vậy mà tôi nghĩ rằng là về lâu dài thì cái câu chuyện quản lý hoạt động quảng cáo trên các trang mạng điện tử, trên các diễn đàn xã hội, trên các cái địa chỉ Facebook, YouTube là cần thiết.
Bên cạnh kinh doanh online trên Facebook, việc người nổi tiếng quảng cáo trên Facebook hay các trang mạng xã hội cũng đang là xu hướng phát triển mạnh mẽ hiện nay.
Với niềm tin từ công chúng mến mộ, người nổi tiếng dễ dàng.
Có được thu nhập không nhỏ từ những dòng trạng thái chia.
Sẻ, nhưng một khi việc làm này chưa được đặt vào trong chế tài quản lý thì chắc chắn ở đó vẫn có thể tiềm ẩn những rủi ro.